Tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương đã tổ chức hội nghị giới thiệu nhân sự cán bộ quân đội quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương.
Nhiệm kỳ 2021-2026. Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương dự và chủ trì hội nghị.
Sự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Và các đồng chí Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy viên Quân ủy Trung ương và đại diện các cơ quan trung ương.
Tại hội nghị, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương đã báo cáo công tác quán triệt.
Triển khai các nghị quyết, chỉ thị của Đảng, của Quân ủy Trung ương về công tác cán bộ và xây dựng đội ngũ cán bộ.
Kết quả các bước trong quy trình phát hiện, giới thiệu nhân sự quân đội trong nguồn quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Theo đó, quy hoạch cán bộ cấp chiến lược được xác định là công việc hệ trọng, thường xuyên của Đảng.
Kết hợp chặt chẽ với yêu cầu, nhiệm vụ xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Thời gian qua, công tác quy hoạch cán bộ trong quân đội được tiến hành chặt chẽ, đúng nguyên tắc, đúng quy trình quy định.
Tập trung nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo tờ trình và kết quả giới thiệu nhân sự cán bộ quân đội, quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương.
Nhiệm kỳ 2021-2026 của Hội nghị cán bộ chủ chốt toàn quân được tiến hành vào chiều ngày 5 tháng 12.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Bí thư Quân ủy Trung ương Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao công tác bồi dưỡng.
giới thiệu nhân sự cán bộ quân đội quy hoạch bán chấp hành trung ương nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Tổng Bí thư nhấn mạnh, giới thiệu nhân sự cán bộ quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ 2021-2026 là một nội dung hết sức quan trọng.
Góp phần xây dựng, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ và năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng.
Đây cũng là một trong những yếu tố quyết định công tác lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện nhiệm vụ xây dựng quân đội nhân dân cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các đại biểu dự hội nghị đã phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm, bỏ phiếu giới thiệu nhân sự quân đội quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương.
nhiệm kỳ 2021-2026 với sự thống nhất rất cao.
Các đồng chí được giới thiệu nguồn quy hoạch là những cán bộ tiêu biểu, xuất sắc, có phẩm chất, năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ.
Được rèn luyện thử thách qua thực tiễn công tác, có triển vọng phát triển tốt, bảo đảm đúng tiêu chí, tiêu chuẩn theo quy định, hướng dẫn của Trung ương.